Cuộc sống lâu dài khi bị suy giảm khả năng lao động, hết tuổi lao động. Mặt khác, người lao động sẽ mất đi quyền lợi được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí để hưởng các quyền lợi về khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại những tin chính đã phát trong An ninh ngày mới sáng nay.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam về tội lợi dụng các quyền tự do.
Dân chủ, xâm phạm quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Đối với Đặng Như Quỳnh, chú phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán.
Làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức cá nhân và nhà đầu tư.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Lai Châu.
Đã phá thành công chuyên án bắt đối tượng Thào A Nhìa, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 19 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Bước đầu Nhìa khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ xã Trà Cang, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên.
Sang địa bàn huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu để bán kiếm lời.
Thành phố Hà Nội sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi kể từ ngày Chủ nhật 17 tháng 4 tới đây.
Hơn 1 triệu trẻ em tiêm trong đợt này. Loại vaccine sẽ tiêm là Moderna.
Việc tiêm chủng sẽ được triển khai theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ dưới 12 tuổi và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine.
Địa điểm triển khai chính tại các điểm tiêm chủng lưu động ở trường học, trạm y tế.
Hoặc cơ sở y tế cho các trẻ không đi học, đối tượng thận trọng, chỉ hoãn tiêm.